Bất chấp tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Dương Văn Tỷ, trú tại xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vẫn tổ chức đưa nhiều người xuất nhập cảnh trái phép.
Sáng nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Dương Văn Tỷ về hành vi tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 30 tháng 5, Tỷ được một người tên là Tiền đưa điện thoại.
Để nhờ đưa người này và gia đình xuất cảnh trái phép sang Campuchia đến dự đám tang.
Rồi nhập cảnh trái phép về Việt Nam với giá 2 triệu đồng một người.
Tỷ đã đồng ý.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, Tỷ dùng xuồng đưa người này cùng với 8 người khác xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Đến ngày 4 và ngày 6 tháng 6, Tỷ tổ chức đưa những người này nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Và nhận 15 triệu đồng tiền công.
Ngày 25 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Dương Văn Tỷ về hành vi tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.